Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên thứ 17 dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo để kiểm điểm đánh giá kết quả hoạt động năm 2019, thảo luận cho ý kiến về phương hướng nhiệm vụ trọng tâm công tác năm 2020.
Nhìn lại năm 2019, công tác phòng chống tham nhũng đã có những bước tiến mạnh mẽ.
Cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật đối với hơn 420 đảng viên bị kỷ luật do tham nhũng, cố ý làm trái.
Riêng Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật và đề nghị Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật đối với 3 tổ chức đảng trực thuộc Trung ương và hơn 20 cán bộ diện Trung ương quản lý.
Tính từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 của Đảng đến nay, đã thi hành kỷ luật hơn 90 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý, trong đó có 21 đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, nguyên ủy viên.
Ban chỉ đạo đã tập trung chấn chỉnh khắc phục những khâu còn yếu trong công tác giám định, định giá tài sản, giải mật, cung cấp hồ sơ, nâng cao hiệu quả công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình.
Năm 2020, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu Ban chỉ đạo tập trung đẩy mạnh việc xây dựng, hoàn thiện thể chế về quản lý kinh tế xã hội và phòng chống tham nhũng.
Kiểm tra, thanh tra các lĩnh vực nhạy cảm có nhiều dư luận về tiêu cực, tham nhũng, đẩy nhanh tiến độ, xử lý dứt điểm các vụ án, vụ việc tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng.
Năm 2020, tập trung chỉ đạo kết thúc điều tra 21 vụ án, kết thúc xác minh, xử lý 21 vụ việc, truy tố 23 vụ án, xét xử sơ thẩm 29 vụ án, xét xử phúc thẩm 7 vụ án theo kế hoạch của Ban chỉ đạo, nhất là tập trung đưa ra xét xử sơ thẩm 10 vụ án nghiêm trọng phức tạp.